Quá trình hội nhập kinh tế quốc tế được xem là một trong những trụ cột thúc đẩy phát triển kinh tế Việt Nam.
Với những nỗ lực không ngừng, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu bằng việc ký kết nhiều hiệp định song phương và đa phương.
Được quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Theo số liệu thống kê, đến năm 2018, quy mô của nền kinh tế Việt Nam đạt 245 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ 44 trên thế giới về GDP và đứng thứ 34 theo sức mua.
GDP bình quân đầu người đạt 2.580 đô la Mỹ, khoảng cách thu nhập giữa Việt Nam với các nước đã được thu hẹp.
Năm 2019 tiếp tục đánh dấu giai đoạn mới hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Đó là hội nhập và liên kết quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Hiện nước ta là tâm điểm của mạng lưới kết nối 16 hiệp định thương mại tự do FTA với 59 đối tác.
Mở ra cơ hội mở rộng và đa dạng hóa thị trường, thu hút nguồn lực phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thì đó là cái câu chuyện làn sóng đầu tư đang tăng gia, đang rất gia tăng rất mạnh vào Việt Nam.
Và cộng thêm đó là cái cộng hưởng của các hiệp định thương mại tự do.
Trong đó có hiệp định thương mại tự do với Liên minh châu Âu mà chúng ta đã ký kết.
Thì thật sự Việt Nam đang là một cái địa điểm mà thu hút đầu tư rất mạnh của tất cả các nhà đầu tư trên thế giới.
Nhưng trong hàng loạt các lĩnh vực mà các sản phẩm của chúng ta và xuất xứ Việt Nam sẽ có được điều kiện để hưởng các ưu đãi thuế quan.
Với quyết tâm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh xây dựng đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Từ một nước nông nghiệp lạc hậu, đến nay Việt Nam đã trở thành một trong những nước phát triển.
Tập trung vào xuất khẩu, đứng đầu trong xuất khẩu sản phẩm nông nghiệp trên thế giới.
Tuy nhiên, việc đón đầu các hiệp định thương mại tự do FTA đã đặt ra những yêu cầu mới, hoàn toàn khác so với giai đoạn trước.
Nhất là việc chuyển đổi mô hình tăng trưởng gắn với công nghệ số, hội nhập quốc tế chủ động, sáng tạo, hiệu quả.
Vì phát triển nhanh và bền vững càng trở nên cấp thiết, đòi hỏi sự quyết tâm, nỗ lực đồng bộ và sự đồng hành của các cấp, ngành, các địa phương và cộng đồng doanh nghiệp. Huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và nhân.

Và chính vì cái sự hỗ trợ này cho nên rằng là chúng ta có được những cái mũi nhọn tốt để ra cái thị trường thế giới.
Và đương nhiên từ những cái mũi nhọn tốt đấy thì nó kéo theo toàn bộ các chuỗi trong cái hệ thống sản xuất của Việt Nam nó cùng đi lên, thì chúng ta cũng rất tự hào về điều đó.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thể hiện rõ quan điểm của người về việc phục hồi, phát triển các ngành kinh tế.
Cũng như đầu tư xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ và hội nhập quốc tế.
Vận dụng di chúc của người, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đang nỗ lực mở rộng các ngành kinh tế.
Tận dụng thời cơ để từng bước vững chắc đầu tư và xây dựng một nền kinh tế hội nhập quốc tế và phát triển bền vững.
Thực sự đưa đất nước thành một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.